Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tiếp xúc cử tri tại xã Cách Bi, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Đại tướng Tô Lâm khẳng định, thời gian tới, Bộ Công an sẽ tiếp tục triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để tấn công mạnh các loại tội phạm, hành vi vi phạm pháp luật.
Đại tướng đã trực tiếp trả lời một số ý kiến của các cử tri.
Còn một số ý kiến khác, Đại tướng tiếp thu, tổng hợp, báo cáo theo quy định và đề nghị các cơ quan có thẩm quyền sớm trả lời, giải quyết những kiến nghị của cử tri đối với những vấn đề thuộc thẩm quyền của mình.